Cũng tại thành phố Điện Biên Phủ, vào chiều ngày hôm nay, Bộ Thông tin và Truyền thông và Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên đã chính thức khai trương Trung tâm báo chí lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương kỷ niệm các ngày lễ lớn và sự kiện quan trọng của đất nước trong 3 năm 2023 đến năm 2025, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà, cùng lãnh đạo đại diện một số bộ ngành tham dự.
Trung tâm báo chí được thành lập nhằm tạo mọi điều kiện thuận lợi cho phóng viên trong nước, quốc tế đưa tin về lễ kỷ niệm, chủ động, tích cực cung cấp thông tin của ban tổ chức về lễ kỷ niệm, đồng thời đảm bảo an toàn, an ninh thông tin, góp phần vào việc tổ chức thành công lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Bên cạnh đó, trung tâm cũng sẽ tiếp nhận đăng ký và cấp phát các loại thẻ hoạt động cho phóng viên tham dự đưa tin lễ kỷ niệm, cung cấp thông tin, hình ảnh đầy đủ, kịp thời về lễ kỷ niệm, cung cấp tín hiệu âm thanh, hình ảnh lễ diễu binh diễu hành và các hoạt động bên lề trong thời gian diễn ra sự kiện.
Trụ sở trung tâm báo chí được đặt tại tầng 3, Trung tâm Hội nghị Văn hóa tỉnh Điện Biên, mở cửa hàng ngày phục vụ hoạt động của các cơ quan thông tấn báo chí.
Cũng trong khuôn khổ sự kiện đã phát hành bộ tem kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, khai trương triển lãm 33 số báo Quân đội Nhân dân đặc biệt xuất bản tại mặt trận Điện Biên Phủ năm 1954 và triển lãm ảnh video Việt Nam hạnh phúc Happy Việt Nam. Và ban tổ chức cũng xin được trân trọng kính mời đồng chí Nguyễn Trọng Hiển. Trân trọng kính mời.